Phát huy truyền thống đoàn kết, chia sẻ với đạo lý lá lành đùm lá rách nhằm chung tay giúp đỡ các tỉnh miền Trung vượt qua khó khăn, khắc phục hậu quả của thiên tai.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai vừa phát động kêu gọi các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp tham gia ủng hộ, hỗ trợ đồng bào miền Trung.
Sau khi thiên tai xảy ra, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai đã trích 1,6 tỷ đồng từ nguồn quỹ cứu trợ của tỉnh để gửi tới các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả.
Đồng thời ra lời kêu gọi các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân trong và ngoài tỉnh cùng phát huy tinh thần tương thân tương ái, tham gia đóng góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Ngay sau lễ phát động, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai đã tiếp nhận được 2,8 tỷ đồng của trên 40 đơn vị doanh nghiệp, tổ chức cá nhân tham gia ủng hộ để tiếp tục hỗ trợ đồng bào miền Trung gặp thiên tai, khắc phục hậu quả, ổn định đời sống.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai tiếp tục kêu gọi vận động ủng hộ và thực hiện tiếp nhận trong thời gian tới.